Chỉ còn nửa tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, thời điểm này có lẽ câu chuyện được nhiều người bàn tán và quan tâm nhất đó chính là thưởng Tết.
Sau một năm làm việc và nhất là khi Tết đến xuân về, ai cũng mong có một khoản thưởng Tết để chi phí cho các khoản như sắm sửa đồ đạc, sửa chữa nhà cửa, biếu quà cho người thân.
Thế nhưng xung quanh việc thưởng Tết cũng có biết bao câu chuyện vui buồn.
Ba năm gắn bó với công ty, năm nào chị Trang cũng được nhận thưởng Tết và năm sau luôn cao hơn năm trước. Mức thưởng Tết năm nay của chị dự kiến khoảng 20 triệu đồng.
Đây là số tiền khá lớn và chị cũng đã có nhiều dự định cho các khoản chi.
Cuối năm thì rất là nhiều khoản phải mua sắm. Cái khoản thưởng Tết đấy thì cũng giúp em là một phần là biếu bố mẹ và một phần là mua sắm đồ dùng thêm trong gia đình.
Mặc dù năm nay Tết Dương lịch và âm lịch khá gần nhau, nhưng công ty này vẫn cố gắng cân đối các khoản thu chi để có nguồn quỹ thưởng cho nhân viên.
Trung bình mức thưởng Tết âm của nhân viên giao động từ 10 đến 30 triệu đồng, tùy vào cấp bậc và thâm niên gắn bó.
Chính sách đãi ngộ tốt thì sẽ giúp giữ chân nhân viên, và đặc biệt là sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán thì tại một số doanh nghiệp luôn có tình trạng là nhân viên nghỉ rất là nhiều.
Thế nên là việc đưa một cái chính sách lương thưởng đảm bảo cho đời sống của người lao động là một điều vô cùng cần thiết.
Là mức độ tăng trưởng kinh tế trong năm 2019. Vì thế mà mức thưởng Tết năm 2020 cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Thông tin này khiến cho nhiều người không khỏi vui mừng vì sẽ có một cái Tết ấm cúng, sung túc, đủ đầy hơn.
Đó cũng là mong muốn của cô giáo Oanh, nhưng thực tế thì suốt 25 năm qua, mỗi lần nghĩ đến thưởng Tết, cô lại không khỏi chạnh lòng.
Trước đây là còn không dám nghĩ đến cái tiền Tết vì nó không được đáng bao nhiêu cả.
Thậm chí là chỉ được 200-300 nghìn tiền thưởng Tết.
Gần đây thì trong cái trường của chúng tôi thì đội ngũ giáo viên trẻ nên là cái phần chi trả lương cho giáo viên thì là ít hơn so với đội ngũ giáo viên già lâu năm.
Nên là cái phần thưởng Tết của chúng tôi thì cũng có được hơn một chút.
Chẳng hạn có những năm thì cơ sở vật chất phải sửa chữa lớn thì cái lượng ngân sách sẽ còn ít.
Hoặc là mỗi năm thì sẽ biến động về lương.
Có những trường ngân sách không đủ chi lương thì lại ngân sách nhà nước lại phải bù để chi lương.
Chứ cũng không có cái thu nhập tăng thêm vào cái dịp cuối năm này.
Thấp thỏm chờ thưởng Tết, nhưng khi nhận được thì kẻ vui người buồn.
Thậm chí có nơi thưởng chỉ cho có, vì chỉ vài chục nghìn hoặc bằng hiện vật.
Tuy nhiên, nhiều người cũng cho rằng có vẫn hơn không, hay đừng để ám ảnh bởi tiền thưởng Tết.